Ngày 30 tháng 8, tại thành phố Ekaterinburg, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã tổ chức lễ kỷ niệm Ngày Quốc khánh.
Buổi lễ có sự có mặt của đại diện các cấp chính quyền Liên bang Nga, đoàn ngoại giao vùng Ural, bạn bè quốc tế và cộng đồng người Việt Nam sinh sống tại khu vực.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm lần thứ 74 Quốc khánh Việt Nam, Tổng lãnh sự Việt Nam tại Ekaterinburg Ngô Phương Nghị khẳng định.
Suốt chặng đường 74 năm qua, nước Nga luôn là người bạn lớn, hết sức gần gũi và tin cậy, luôn dành cho Việt Nam nhiều sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn và hiệu quả trong cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc, phát triển đất nước.
Ông Alexander Vladimirovich, đại diện Bộ Ngoại giao Nga tại tỉnh Sverdlovsk, bày tỏ niềm tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa hai nước Liên bang Nga và Việt Nam sẽ ngày càng phát triển thực chất, hiệu quả hơn.